Đợt hạn hán xâm nhập mặn ở Sóc Trăng thời gian qua đã gây thiệt hại hơn 31.000 ha đất sản xuất nông nghiệp.
Ước tính thiệt hại hơn 1.000 tỷ đồng, hàng chục nghìn hộ dân thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Sóc Trăng đã và đang ráo riết thực hiện các giải pháp thiết thực giúp dân phòng chống hạn mặn, khôi phục sản xuất, ổn định đời sống.
Nhằm giúp người dân bị thiệt hại những vùng hạn mặn, hiện tỉnh Sóc Trăng đã chi 42 tỷ đồng hỗ trợ.
Quyết liệt triển khai thi công gần cả nghìn công trình thủy lợi để ngăn mặn, chữ ngọt với tổng kinh phí hàng trăm tỷ đồng.
Đã và đang đẩy mạnh triển khai kéo hàng trăm nghìn mét ống nước để cấp nước sinh hoạt cho người dân vùng hạn, mặn sử dụng.
Hướng dẫn người dân chuyển đổi cơ cấu mùa vụ, cơ cấu cây trồng, vật nuôi nhằm thích ứng với biến đổi khí hậu.
Giải quyết tốt công ăn việc làm cho lao động nông thôn.
Hiện tại người dân ở Sóc Trăng đã vượt qua hạn mặn, đang dần khôi phục sản xuất và ổn định cuộc sống.